Vào khoảng 14 h ngày 10 tháng 6 tại thành phố Cần Thơ đã xảy ra mưa lớn kèm theo dòng lốc.
Khiến hàng loạt cây cổ thụ trên các tuyến đường lớn như Đại lộ Hòa Bình, 30 tháng.
Bốn, Trần Hưng Đạo, Lý Tự Trọng, Nguyễn Trãi, Trần Văn Khéo ngã đổ hàng loạt.
Gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến việc đi lại cũng như tài sản của người dân.
Lực lượng trật tự đô thị, điện lực, cảnh sát giao thông đã phân luồng giao thông có mặt.
Xử lý vụ việc nhằm bảo đảm an toàn cho người dân và phương tiện qua lại.
Với số lượng cây ngã đổ lớn, phải mất nhiều giờ mới thực hiện xong.
Tại các khu vực này, ngành chức năng đã ngừng cấp điện để phục vụ công tác khắc phục sự cố.